Đây là cơ sở để thúc đẩy khởi động dự án xử lý ô nhiễm môi trường khu vực sân bay Biên Hòa, Đồng Nai trong thời gian sớm nhất. Tối nay, nhân dịp cựu Thủ tướng New Zealand sang thăm Việt Nam, Đại sứ quán New Zealand đã tổ chức buổi chiếu phim đặc biệt cho bộ phim My Year with Helen. Bộ phim ghi lại quá trình bà Helen Clark vận động tranh cử chức Tổng thư ký Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm 2016. Bà Helen Clark giữ vị trí Thủ tướng New Zealand trong 3 nhiệm kỳ liên tiếp từ năm 1999 đến năm 2007. Và bà giữ vị trí Tổng Giám đốc chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc trong suốt 8 năm liên tiếp, là một trong những người phụ nữ có tầm ảnh hưởng lớn trên thế giới. Đây là sự kiện kỷ niệm 43 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-New Zealand.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, kỷ niệm Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại, một cuộc diễu binh quy mô lớn đã được tổ chức tại Quảng trường Đỏ.
Nhằm tái hiện lại cuộc duyệt binh lịch sử trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại của Liên Xô.
Khi đó đang phải đối mặt với kẻ thù ngay cửa ngõ thủ đô Moscow.
Sự kiện có sự tham gia của lực lượng diễu binh gồm khoảng 5.000 người.
Thu hút sự quan tâm của khoảng 12 người dân Nga cũng như các du khách nước ngoài.
Và đặc biệt là các cựu chiến binh chiến tranh vệ quốc vĩ đại 1941 1945.
Những người đã tham dự cuộc duyệt binh oai hùng 77 năm về trước.
Điều đặc biệt năm nay là lần đầu tiên trong lịch sử tái hiện cuộc duyệt binh năm 1941.
Bản sao của lá cờ chiến thắng từng tung bay trên nóc tòa nhà Quốc hội Đức.
Tượng trưng cho vinh quang và sự hy.
Sinh cao cả của người lính Hồng quân tiêu diệt chủ nghĩa phát xít.
Đã được rước ngang qua tường điện Kremlin.
Chương trình kết thúc bằng màn trình diễn xe tăng, xe bọc thép và các phương tiện từng tham gia cuộc chiến.
Đặc biệt là dàn pháo Katyusha nổi tiếng đã trở thành một biểu tượng.
Cho sức mạnh bách chiến bách thắng của Hồng quân.
Nhiều thành phố trên khắp đất nước Nga cũng có các hoạt động kỷ niệm ngày bảy tháng.
Được chính thức gọi là ngày vinh quang người lính.
Tiếp tục thông tin về bầu cử Quốc hội Mỹ.
Giữa nhiệm kỳ, một điểm đáng chú ý là số lượng đại diện nữ giành chiến thắng.
Có thể sẽ đạt con số kỷ lục, đó là trên 100 người.
Với kết quả liên tục được cập nhật trên các phương tiện truyền thông Mỹ.
Tính tới thời điểm hiện tại, đã có ít nhất 80 đại diện nữ của các bang đã được bầu vào Hạ viện.
Trong khi đó, còn rất nhiều các đại diện nữ khác dự kiến cũng sẽ giành chiến thắng trong cuộc đua này.
Đáng chú ý, sau cuộc bầu cử lần này.
Quốc hội Mỹ lần đầu tiên có hai nữ nghị sĩ theo đạo Hồi.
Là Ilhan Omar và Rashida Tlaib, đều là thành viên của phe Dân Chủ.
Hai nữ nghị sĩ có gốc thổ dân châu Mỹ là Sarah David và Deb Haaland.
Đặc biệt, Alexandria Ocasio-Cortez, 29 tuổi.
Đã làm nên lịch sử khi là người phụ nữ trẻ nhất được bầu vào Quốc hội Mỹ.
Lãnh thổ Guam của Mỹ cũng lần đầu tiên có nữ thống đốc bang.
Số phụ nữ ở Mỹ tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ.
Năm 2018 đã đạt mức kỷ lục.
Trong bối cảnh.
Xã hội Mỹ đang ngày càng trở nên chia rẽ.
Với việc ngày càng nhiều phụ nữ đắc cử.
Giới chuyên gia dự báo có khả năng bộ mặt của Quốc hội Mỹ sẽ thay đổi đáng kể.
Với việc quan tâm nhiều hơn đến vấn đề chăm sóc sức khỏe.
Giáo dục, nạn quấy rối tình dục và nhiều lĩnh vực khác.
Trong cuộc gặp tại Bắc Kinh.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và Tổng Giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Christine Lagarde đã nhất trí về tầm quan trọng của thương mại tự do.
Đồng thời cam kết tăng cường phối hợp.
Để thúc đẩy hợp tác quốc tế và tự do thương mại.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Lý Khắc Cường đã chỉ rõ những bất ổn đang gia tăng.
Trong nền kinh tế thế giới và chủ nghĩa bảo hộ.
Ông khẳng định Trung Quốc sẵn sàng tăng cường phối hợp với IMF.
Và các tổ chức toàn cầu quan trọng để thúc đẩy hợp tác kinh tế quốc tế và thương mại tự do.
Cũng như ổn định thị trường tài chính toàn cầu.
Về phần mình, bà Lagarde bày tỏ quan ngại về tác động của những căng thẳng thương mại đang diễn ra.
Nhấn mạnh IMF sẵn sàng tăng cường trao đổi thông tin và phối hợp với Trung Quốc.
Để bảo vệ nền kinh tế quốc tế và thúc đẩy sự ổn định tài chính.
Trước đó, bà Lagarde cũng kêu gọi tất cả các nước giảm leo thang.
Và giải quyết các tranh chấp thương mại hiện nay, củng cố hệ thống thương mại toàn cầu.
Liên minh châu Âu đã đặt điều kiện với Anh về một thỏa thuận Brexit.
Bao gồm tránh vấn đề biên giới cứng tại Ireland.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh đã khẳng định với chính phủ.
Là sẽ không cố để đạt được thỏa thuận Brexit bằng mọi giá.
Phát biểu họp báo sau hội đàm với Thủ tướng Slovakia tại Bratislava.
Trưởng phái đoàn đàm phán Brexit của EU, ông Michel Barnier cho biết.
EU sẽ tìm kiếm cơ hội đạt được thỏa thuận toàn diện về Brexit với London.
Tuy nhiên, quan chức này khẳng định EU sẽ cho London một giai đoạn chuyển tiếp.
Nếu hai bên không đạt được thỏa thuận nhằm ngăn chặn xảy ra vấn đề biên giới cứng.
Giữa Cộng hòa Ireland và xứ Bắc Ireland.
Tuyên bố của ông Barnier được đưa ra trong thời điểm.
Anh và EU vẫn tồn tại bất đồng về một thỏa thuận dự phòng.
Để duy trì việc mở biên giới đất liền của Anh với Cộng hòa Ireland.
Cho đến khi một thỏa thuận thương mại mới hậu Brexit có thể được ký kết.
London lo ngại điều này sẽ dẫn đến việc Anh bị ràng buộc.
Với các quy tắc thương mại của EU trong nhiều năm sau khi rời khỏi khối.
Trong một tuyên bố mới nhất, Thủ tướng Anh Theresa May nêu rõ.
Anh sẽ không cố để có một thỏa thuận Brexit bằng mọi giá.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.